Tại Trung tâm Hội nghị tỉnh Hậu Giang đã diễn ra hội nghị xúc tiến đầu tư với chủ đề.
Cùng dự hội nghị có Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn.
Và hơn 600 đại biểu là lãnh đạo các bộ, ngành trung ương, lãnh đạo các tỉnh, thành phố.
Vùng đồng bằng sông Cửu Long, các doanh nghiệp, hiệp hội doanh nghiệp, nhà đầu tư trong và ngoài nước.
Tại hội nghị, các đại biểu được nghe lãnh đạo tỉnh Hậu Giang báo cáo tình hình phát triển kinh tế xã hội.
Những tiềm năng lợi thế cùng các cơ chế chính sách ưu đãi trong thu hút đầu tư của tỉnh Hậu Giang.
Theo đó, tỉnh Hậu Giang sẽ tập trung kêu gọi đầu tư hạ tầng các khu công nghiệp, xây dựng chợ đầu mối nông sản.
Đầu tư các nhà máy chế biến và tiêu thụ nông sản, đầu tư vào khu vực nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao.
Và đầu tư xây dựng cơ sở hạ tầng du lịch.
Các nhà đầu tư, doanh nghiệp cũng bày tỏ kỳ vọng, mong muốn tỉnh Hậu Giang phải luôn đồng hành.
Hỗ trợ và tạo điều kiện thuận lợi cho doanh nghiệp, làm sao để con đường thu hút đầu tư giữa Hậu Giang.
Với doanh nghiệp rộng hơn, gần hơn và bằng phẳng hơn.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Hậu Giang.
Đã có nhiều nỗ lực trong phát triển kinh tế xã hội, chăm lo tốt đời sống nhân dân.
Tin tưởng rằng hội nghị này là cơ hội tốt.
Để chúng ta tìm ra một số dự án mà thế mạnh của địa phương.
Hôm nay con số còn khiêm tốn, nhưng mà những con số thực để chúng ta xúc tiến mạnh mẽ hơn trong thời gian đến.
Ít nhưng mà làm chắc vẫn hơn nói nhiều mà làm ít.
Cho nên các nhà đầu tư hôm nay, các đồng chí đã ký, các vị đã ký được với tỉnh Hậu Giang một số dự án.
Để thúc đẩy.
Triển khai nó tốt.
Đừng để là tổ chức thì ký, tổ chức rất là rầm rộ nhưng mà triển khai rất chậm trễ.
Nhưng mà tôi tin những nhà đầu tư phát biểu hôm nay cũng rất là tâm huyết, trách nhiệm.
Và khen ngợi tỉnh Hậu Giang trong quá trình đầu tư làm ăn ở đây.
Chứng tỏ là các đồng chí đã ở Hậu Giang đã có sự quan tâm đến doanh nghiệp trong quá trình phát triển.
Thủ tướng cũng chỉ ra những hạn chế trong phát triển kinh tế của Hậu Giang nói riêng.
Vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Nói chung, đồng thời yêu cầu các tỉnh trong vùng có cách làm sáng tạo trong liên kết.
Có tầm nhìn và phải đặt trong tổng thể vùng, phối hợp chặt chẽ với các tỉnh lân cận và thành phố Hồ Chí Minh.
Trong thu hút đầu tư phải đặc biệt chú ý tới vấn đề môi trường.
Có thể nói, hội nghị xúc tiến đầu tư lần này là cơ hội tốt để các đối tác đầu tư trong và ngoài nước.
Có cái nhìn toàn diện, sâu sắc, cập nhật hơn về tiềm năng, thế mạnh, văn hóa và con người Hậu Giang.
Đặc biệt là nắm bắt rõ những chính sách, những dự án kêu gọi đầu tư để tìm kiếm cho mình những cơ hội đầu tư.
Kinh doanh hiệu quả, cũng như chia sẻ những khuyến nghị mang tính xây dựng về chính sách giúp tỉnh Hậu Giang phát triển nhanh.
Bền vững dựa trên đổi mới mô hình tăng trưởng, nâng cao năng suất và sức cạnh tranh trong giai đoạn mới.
Nhân dịp này, các đơn vị doanh nghiệp đã trao tặng gần 32 tỷ đồng cho Quỹ an sinh xã hội tỉnh Hậu Giang.
Lãnh đạo tỉnh Hậu Giang cũng đã trao chủ trương đầu tư cho 5 doanh nghiệp với tổng vốn đầu tư gần 1.500 tỷ đồng.